Thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.